hiện trường cho thấy tử thi nằm giữa một tấm thảm trò tàn của lá và nhánh tràm

Thôi thì cơ quan cảnh sát điều tra thì trực tiếp là tôi là điều tra viên tiến hành khám nghiệm tử thi.
Thì qua khám nghiệm tử thi thì tất cả cháy toàn bộ, thì trên cơ thể người cũng như ấy khó nhận dạng.
Thì quá trình khám nghiệm tử thi mình thu giữ và phát hiện trên cổ của nạn nhân có một sợi dây chuyền.
Ngay thời điểm đó, nhìn bằng mắt thường, cán bộ điều tra đã có phán đoán có thể đây là một vụ án mạng.

ban chuyên án đã quyết định đề nghị các cơ quan
Ban chuyên án đã quyết định đề nghị các cơ quan.
Báo chí thông báo tìm tung tích nạn nhân.
Lãnh đạo phòng và các điều tra viên trinh sát, kể cả công an huyện.
Nhận định đánh giá là có khả năng là đây là cái vụ là án đặc biệt nghiêm trọng.
Vụ án giết người, có thể giết người do là mâu thuẫn tình ái hoặc giết người do là.
để tiến hành nhanh chóng điều tra và tìm thủ phạm
Nhanh chóng điều tra tìm thủ phạm.
Lãnh đạo phòng cũng như lãnh đạo công an huyện thì tập trung vào hai bước.
Thứ nhất là xác định là cái mà tại thời điểm này thì tại khu du lịch sinh thái thì xác định nhân chứng.
Thì có ai vào thời điểm trước vụ án xảy ra thì có ai đi vào đây không, thời gian, địa điểm.
Cái thứ hai là phải là truy tìm được cái tung tích của nạn nhân.
Là cái hai vấn đề chính là được là các đồng chí lãnh đạo là đặt ra.
Thì nói chung bước đầu thì qua thu thập thông tin.
Thì các điều tra viên trinh sát, kể cả công an huyện.
Thì cũng xác định được là nhân chứng, có nhân chứng xác định được là thời gian khoảng 15 đến 16 giờ.
Ngày là 26 tây là trước khi ngày mà tiến hành khám nghiệm á.
Thì phát hiện có là xe Honda, hai người là chạy vào khu du lịch sinh thái.
Đã xác định được phần nào cái thời gian đó.
Và bước thứ hai nữa thì lãnh đạo phân công các đồng chí là.
Trinh sát và điều tra viên.
Đi tìm là tung tích của nạn nhân.
Trên cái địa bàn là các tỉnh Đồng Tháp Mười, tỉnh Bình Dương, Thành phố Hồ Chí Minh.
Đặc biệt là cái số công nhân đi làm thì xa.
Các mũi trinh sát được cử đi khắp các địa bàn.
Để thu thập các thông tin có liên quan đến vụ án.
Trong đó nhiệm vụ quan trọng hàng đầu.
Là phải bằng mọi giá tìm ra tung tích người xấu số.
Tiến hành rà soát tung tích nạn nhân.
Và làm một các biện pháp tuyên truyền vận động người dân.
Trên địa bàn và trong và ngoài tỉnh.
Để tìm tung tích nạn nhân.
Thì qua 6 ngày liên tục thì.
Phòng PC02, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Long An.
Thì đã tiến hành, đã nhận được cái đơn tố giác.
Người tố giác là chị Trần Thị Cẩm Nhung.
Là công nhân của công ty Bao Wen, phường Tân Tạo, quận Bình Tân, tp hcm.
Chị Nhung cho biết có một người phụ nữ.
Ở cùng phòng trọ tên là Bùi Thị Qua.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi tám
Làm công nhân chung công ty với mình.
Ngoài giờ làm, chị Qua luôn ở nhà trọ cùng chị Nhung.
Nhưng từ ngày 25 tháng 1 năm hai nghìn.

Chị Qua đi đâu không rõ.
Bặt vô âm tính đến nay.
Tình cờ chị Nhung nghe thông tin công an.
Truy tìm tung tích nạn nhân nữ bị chết cháy.
Nên nghi đó là người bạn của mình.
Lãnh đạo phòng phân công điều tra.
Đến để thu thập thông tin.
Thì bước đầu làm việc với là chị Nhung á.
Thì qua đặc điểm nhận dạng.
Thì trên cơ sở nhận dạng.
Mà cái đồ vật thu tại hiện trường.
Trong đó đặc biệt là cái sợi dây chuyền.
Nên chị Nhung đã.
Nhận diện được là.
Chính là chị Hoa.
Thì cái này chỉ là cơ sở ban đầu.
Để là cơ quan.
Điều tra có cái hướng để điều tra.
Để có cơ sở khoa học chính xác.
Nên cơ quan cảnh sát điều tra.
Phải là giám định.
Trưng cầu giám định ADN.
Thì cơ quan cảnh sát điều tra mời.
Mẹ của chị Hoa này là bà.
Nhâm Thị Mến từ Thái Bình vào.
Thì mình thu mẫu.
Và giám định cái mẫu ADN.
Cán bộ kỹ thuật hình sự.
Nhanh chóng bắt tay vào việc.
Nhằm đưa ra kết luận chính xác.
Về nhân thân, lai lịch của nạn nhân.
Trên cơ sở khoa học.
Bởi đây là tiền đề mấu chốt.
Cho công tác điều tra phá án.
Truy tìm hung thủ.
Thì xác định là.
Bà Nhâm Thị Miến.
Quê ở Đông Hưng, Thái Bình.
Là mẹ sinh học của Mẫu.
Gửi đến chưa xác định tên.
Và cho một cái.
Kết quả xác định là 99.
Lúc này một loạt các nghi vấn.
Được ban chuyên án đặt ra.
Đang tạm trú ở tp hcm.
Tại sao nạn nhân lại chết ở Tân Lập.
Cách nơi cư trú hàng trăm cây số.
Nạn nhân bị giết vì động cơ gì?
Bị cướp hay bị trả thù cá nhân.
Trinh sát đã đề xuất với.
Ban lãnh đạo phòng, ban chuyên án.
Tiến hành rà soát hàng ngàn đối tượng.
Bao gồm có là những.
Cái thân nhân làm chung với chị Hoa.
Công nhân ở công ty Mong Trang.
Thì qua rà soát là trên 1.000.
Người mà làm công nhân chung với chị Hoa.
Để tìm kẻ tình nghi trong số 1.000 công nhân.
Thì quả thật như mò kim đáy bể.
Thế nhưng các trinh sát hình sự.
Vẫn cần mẫn tỏa đi các địa bàn.
Để tìm cho được cây kim đó.
Có liên quan đến đối tượng Trình Văn Tám để truy tìm tung tích đối tượng này.
Tiến hành tập trung vào đối tượng này, dựng lại các đường đi, nước bước.
Cũng như nhân thân, lai lịch, mối quan hệ bạn bè của anh Tám này.
Nên đã xác định địa điểm nơi ở của anh Tám tại Bình Dương.
Giám sát nơi ở của Tám, trinh sát không phát hiện đối tượng này về nhà.
Phối hợp với công an địa phương qua công tác quản lý hành chính.
Trinh sát lại phát hiện Trình Văn Tám đang trú trong một nhà trọ trên địa bàn tỉnh Bình Dương. Sau khi xác định Tám ở tại nhà trọ ở thị xã Dĩ An của Bình Dương thì xác định đây là những khu nhà trọ rất là đông dân cư mà đối tượng này thì gây án rất là đặc biệt nghiêm trọng là giết người.
Với tính chất là rất là dã man. Thì các tổ trinh sát đã báo cáo về chỗ ban lãnh đạo phòng.
Chọn một cái giải pháp là giờ là chia thành nhiều tổ để giám sát ngay chỗ nơi ở của Tám.
Khi có những điều kiện thuận lợi thì các tổ trinh sát sẽ tiếp cận xử lý Tám.
Đến ngày đủ điều kiện để xác định, các tổ trinh sát xác định Tám.
Chạy xe ra đến cái đoạn đường vắng thì các tổ trinh sát tiếp cận áp sát Tám.
cần thấy nơi này rừng tràm bạc ngàn rộng rạp và vắng vẻ
Liên lạc qua điện thoại và quen biết nhau. Kể từ đây, Qua và Tám thường xuyên liên lạc bằng điện thoại di động và rồi trở.
lúc chín h ngày hai mươi sáu tháng một năm hai nghìn mười hai

Đi chơi thì chị Hoa sẽ báo lại sự việc này cho vợ anh Tám biết. Thì từ đó thì anh Tám là nó chưa có suy nghĩ.
Và Thích Chợn nảy sinh ý định đầu giết chết chị Hoa.

Cái nảy sinh ý định là giết chết chị Hoa. Khi có ý định này, Trình Văn Tám nhớ lại một địa điểm mình từng ghé qua ở khu du.
lúc chín h ngày hai mươi sáu tháng một năm hai nghìn mười hai

Vẻ, y quyết định sẽ điều qua đến khu du lịch sinh thái này.
Lúc 9 giờ ngày 26 tháng 1 năm 2020.
Tám điện thoại liên lạc hẹn qua sẽ gặp nhau để cùng đi chơi.
Để thực hiện hành vi trên thì anh Tám làm vào buổi sáng khoảng là ngày 26 thì anh Tám trước khi đi anh Tám ghé mua một cái canh xăng và mua 5 lít xăng bỏ trên ba xe và đến là chở chị Hoa đi. Chiều ngày 26 tháng 1 năm 2012, Tám chở Qua vào đường phụ dẫn vào bờ đê khu du lịch sinh thái xã Tân Lập. Đến một bờ đê, Tám ghé vào nói với chị Qua ngồi xuống nghỉ ngơi.
Và sau đó lựa thời cơ để ra tay hành động.
Khi thấy chị Qua đã chết, Trần Văn Tám lột bộ vòng vàng chị Qua đeo trên tay.
Rồi tiếp tục hành vi thiêu sát người đã chết để phi tan chứng cứ.